Trồng hơn 490 hectare dưa hấu, sản lượng ước đạt gần 12.300 tấn. Đến thời điểm hiện tại, các địa phương đã thu hoạch được hơn 2 phần 3 diện tích trồng dưa hấu.
Hiện nay, trên nhiều cánh đồng dưa của xã Tam Vinh, Tam Phước, Tam Lộc vẫn còn khá nhiều ruộng dưa đến kỳ thu hoạch xuất bán với tổng diện tích khoảng 50 hectare, ước tính khoảng trên 1.000 tấn dưa.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, dưa hấu liên tục rớt giá khiến người nông dân trồng dưa gặp nhiều khó khăn.
Xuất khẩu của dưa là không xuất khẩu được.
Nên là người dân phải bán trong nội địa, do đó là cái tình hình nó cũng giá cả nó cũng giảm hơn rất là nhiều so với trước đây.
Phòng nông nghiệp thì cũng đang nắm lại các thông tin tình hình và kêu gọi một số người dân để cùng hỗ trợ cho ở các nơi để hỗ trợ cho nhân dân địa phương để cùng giải quyết cái đầu ra.
Còn về lâu dài thì sẽ có một số cái định hướng là sẽ quy hoạch đảm bảo cái điều kiện để trồng, để sản xuất dưa và đồng thời là thực hiện.
Về xây dựng cái thương hiệu sản phẩm.
Hiện tại đã có một số tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp về huyện Phú Ninh mua dưa giúp cho bà con với giá 4.000 đồng một kg, sau đó đưa đi các tỉnh thành phố trong nước để bán.
Tuy nhiên, điều đó so với sản lượng dưa còn cần phải tiêu thụ tại các đồng ruộng của huyện Phú Ninh vẫn còn quá nhỏ.
Do vậy, người trồng dưa ở đây và các địa phương lân cận cũng đang loay hoay tìm đầu ra cho nông sản của mình.
Cuối tháng 3 vừa qua, sự việc củ cải trắng do người nông dân tại thôn Đông Cao, xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội sản xuất ra rồi nhưng gặp khó khăn trong tiêu thụ.
Được biết, diện tích cây vụ đông năm 2017-2018 tại thôn Đông Cao và khoảng 80 hectare trồng củ cải trắng.
Năm nay được đánh giá là năm có thời tiết thuận lợi để cây vụ đông sinh trưởng và phát triển.
Do đó, sản lượng củ cải trắng tại thôn Đông Cao đã tăng gấp.

Được mùa, người nông dân chưa hết vui mừng thì đã chuyển sang lo lắng bởi lẽ cung vượt quá cầu đã khiến khó khăn trong tiêu thụ.
Năm nào cũng vậy, cũng có một cái thời gian nó rẻ.
Thì năm nay thì lại kéo dài hơn, nhưng nhìn tổng thể thì năm nay cũng là những cái năm mà chất lượng củ cải.
Nhân dân người ta trồng chất lượng củ cải và cũng như là giá cả thì cũng được mùa.
Thế nhưng mà năm nay thì cái giá mà đặc biệt từ Tết thì là nó rớt xuống là do bà con thì.
Cũng mua đất và thuê đất ở một số xã bạn.
Do vậy là nhân dân đầu tư vào trồng rất là nhiều, cho nên là cung nó lớn hơn cầu.
Củ cải thu hoạch ngay nếu chưa tiêu thụ được thì người nông dân rất khó bảo quản.
Còn nếu không thu hoạch ngay thì củ sẽ bị già, xúc và trọng lượng lớn thì lại càng khó khăn tiêu thụ hơn.
Thêm vào đó là trên thị trường hiện nay, các sản phẩm nông sản với khối lượng lớn, mẫu mã đẹp.
Thì đa phần người tiêu dùng sẽ nghi ngại, không dám mua bởi sợ đó không phải nông sản của Việt Nam.
Dẫn đến việc khi người nông dân chưa kịp tiêu thụ để củ cải trên đồng ruộng.
Thì củ cải sẽ to lên và càng khó khăn hơn khi tiêu thụ.
Năm nay nó giá cả như thế này, cung vượt quá cầu.
Thì thôi bây giờ tôi cứ miễn là làm sao kêu gọi các cái bếp hay là hoặc để cho người ta biết được.
Cái hàng của mình là hàng chính thực là mình làm là Việt Nam sạch làm.
Chứ không phải có thuốc bảo vệ thực vật.
Các thứ là có tem các thứ đàng hoàng đầy đủ.
Không phải là mình làm phải theo đúng quy trình của rau an toàn.
Củ rau ví dụ như là 1 kg khoảng độ 4 đến 5 củ thì thị trường người ta đón nhận được.
Nhưng mà đưa ra thị trường một củ rau 2 kg thì là nó khó tiêu thụ.
Bà con nông dân của thôn Đông Cao chúng tôi thì rất là mong muốn được sự quan tâm.
Của các cấp, các ban ngành đoàn thể giúp cho một là làm những.
Hầu như là hàng năm, năm nào cũng đến mùa này cũng bị thế.
Muốn rằng là có những cái móc nối được các cái đối tác công ty xí nghiệp.
Chúng ta có thể là thu mua được cho bà con.
Khi nông sản được giá, người nông dân lại tập trung mở rộng diện tích phát triển lớn.
Là một trong những nguyên nhân khiến dư thừa nguồn cung của một số loại nông sản.
Để điệp khúc được mùa mất giá không tiếp tục xảy ra trên các cánh đồng.
Thì điều cần thiết hiện nay là việc sản xuất phải gắn với thị trường.
Trong đó, quan trọng nhất là cần đẩy mạnh việc liên kết 6 nhà là nhà nông gắn với thị trường.
Trong đó, quan trọng nhất là cần đẩy mạnh việc liên kết 6 nhà là nhà nông, nhà nước.
Nhà khoa học, nhà doanh nghiệp, nhà băng và nhà phân phối trong sản xuất và tiêu thụ.
Hàng năm ít nhất là có 1 đến 2 cuộc.
Chúng tôi cũng mời các nhà khoa học đến đây để mà đối thoại với người dân.
Thậm chí có những cuộc tới 100 đến 200 người.
Và bản thân lãnh đạo.
Thành phố cũng đã chỉ đạo và huyện ủy, ủy ban huyện cũng đã có cuộc đối thoại với tất cả các xã.
Từ trưởng phó thôn cũng như đại diện một số người dân để mà bàn về vấn đề sản xuất nông nghiệp trên địa bàn.
Cái này thì đã làm ngay từ cuối năm 2017.
Và năm 2018 thì mỗi năm chúng tôi cũng sẽ tiếp tục làm như vậy.
Cộng đồng xã hội đã nhiều lần chung tay.
Tổ chức thu mua nông sản giúp bà con nông dân.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp trước mắt.
Nó không thể giải quyết được triệt để những vấn đề mà người nông dân đang gặp phải.
Để tìm hiểu nguyên nhân cũng như đưa ra những giải pháp căn cơ giải quyết triệt để vấn đề này.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Hồng Sơn.
Cục trưởng Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin chào ông, lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, từ đầu năm 2018 đến nay, điệp khúc về giải cứu nông sản vẫn luôn được nhắc đến.
Với hàng loạt các mặt hàng như là ớt, dưa hấu hay là củ cải.
Vậy xin ông cho biết đâu là nguyên nhân của vấn đề này ạ?
Trong nông nghiệp thì cái tác động của yếu tố thời tiết khí hậu là rất lớn.
Vì vậy cho nên là để tính toán chính xác được cung và cầu là.
Chưa kể là những cái thị trường mới có thể phát sinh.
Và chính xác giữa nguồn cung và cầu.
Thậm chí trong nước thôi, chúng ta cũng rất khó cân đối.
Nếu như chúng ta tính đủ thì khi mất mùa thì chúng ta sẽ thiếu.
Và sẽ xảy ra trường hợp là người tiêu dùng bị thiệt bởi vì giá nó nhảy cao.
Nhưng mà nếu chúng ta được mùa thì có thể là cái thời điểm đó nó lại.
Trong những vụ trường hợp như thế thì nó lại thừa nông sản.
Cái lý do thứ hai nữa là cái lực lượng quan hệ sản xuất của chúng ta.
Vẫn dựa trên cái quan hệ sản xuất nhỏ manh mún.
Vì vậy cho nên là khi mà cùng nhau thực hiện một cái kế hoạch.
Hoặc là một cái quy hoạch sản xuất là rất khó.
Chúng ta có kế hoạch hoặc là chúng ta có định hướng quy hoạch.
Thì khi chúng ta xây dựng định hướng thì rất là tính toán rất kỹ.
Giữa cung và cầu để chúng ta xác định quy mô diện tích.
Chúng ta xác định vùng trồng thuận lợi.
Nhưng đến khi chúng ta triển khai ở các địa phương.
Thì người nông dân lại không tuân thủ.
Cái thứ ba nữa đó là chúng ta chưa có chính sách.
Cũng như cái định hướng để hỗ trợ được cho những cái lĩnh vực mà hiệu quả kinh tế thấp.
Ví dụ như trồng lúa nó chưa thỏa đáng.
Vì vậy cho nên ai cũng muốn được thay đổi cơ cấu cây trồng.
Ai cũng muốn được trồng cái cây trồng có giá trị cao hơn.
Vì vậy cho nên cái việc đổ xô nhau để trồng một cái loại cây trồng.
Là thường là rất hay xảy ra khi một cái loại cây trồng nào đó có giá trị kinh tế.
Và cái cuối cùng là cái thông tin, cái chia sẻ thông tin.
Trong đó có thông tin về sản xuất, thông tin về thị trường của chúng ta.
Thì cũng chưa thực sự kịp thời.
Với những nguyên nhân như ông vừa chia sẻ thì ngành nông nghiệp.
Đã gặp khó khăn như thế nào trong công tác quản lý ạ?
Chúng ta có quy hoạch, có định hướng quy hoạch.
Và các địa phương cũng có quy hoạch kế hoạch.
Nhưng cơ chế để cho phép chúng ta giám sát việc thực hiện đó.
Nếu người nông dân không tuân thủ theo hướng dẫn, theo quy hoạch.
Thì người nông dân sẽ bị phạt gì?
Thì hiện nay chúng ta chưa là không thể có cơ chế để làm được điều này.
Đây là một cái rất là khó khăn.
Cái thứ hai nữa là cái việc mà chúng ta điều tiết thị trường.
Phải nói là hiện nay là cái khâu điều tiết thị trường chúng ta chưa làm chủ được.
Vì lý do là chúng ta không có cơ chế hỗ trợ.
cũng như không có cơ chế hỗ trợ

Ví dụ như các kho chứa, tạm chứa, rồi các cái kho ngoại quan, vân vân.
Vì vậy cho nên là phần lớn vẫn điều tiết theo cái thị trường là của tư thương.
Vậy xin ông cho biết giải pháp mà ngành nông nghiệp đưa ra.
Để từng bước giải quyết triệt để vấn đề này là gì ạ?
Chúng ta cũng thấy trong thời gian vừa qua.
Chính vì cái chuyện người nông dân cứ đua nhau để trồng các loại cây.
Vì vậy cho nên có những vùng sản xuất không thuận lợi.
Có những vùng ngành nông nghiệp không khuyến cáo.
Các ủy ban nhân dân các cấp không khuyến cáo nhưng mà nông dân vẫn chạy theo.
Vì vậy cho nên chúng tôi cho rằng vẫn phải xác định cái quy hoạch hoặc là kế hoạch mềm.
Để hướng dẫn người nông dân, để các địa phương trước hết là thống nhất liên kết được.
Và thứ hai với nhau để những cái vùng liên kết phù hợp.
Những vùng sản xuất phù hợp và quy mô phù hợp.
Thứ hai là người nông dân cũng xác định những cái vùng phù hợp để trồng.
Còn lại khi mà chúng ta xác định quy mô diện tích.
Thì chúng ta cũng xác định trên những cái kịch bản về thị trường.
Nếu như thị trường phát triển đến mức A thì chúng ta sẽ có quy mô diện tích là A.
Nếu thị trường phát triển thêm nữa thì chúng ta sẽ phát triển ra vùng nào?
Thì cũng phải có cái kế hoạch trước.
Chứ còn tránh tình trạng là chúng ta bùng phát một cách tự phát như bây giờ.
Thì rất là nguy hiểm cho người nông dân.
Thứ hai nữa, cái yếu tố không thể không nói đến mà rất quan trọng đó là vấn đề liên kết sản xuất.
Chúng ta phải tuyên truyền, các địa phương cũng phải tuyên truyền.
Thứ nhất là đối với các địa phương thì liên kết giữa các địa phương.
Cũng phải có cái xác định cái việc liên kết giữa các địa phương.
Để chia sẻ các thông tin về quy mô diện tích trồng, về các thời vụ thu hoạch.
Để từ đó xác định nếu như cái thời điểm này mà các địa phương khác đã thu hoạch nhiều rồi.
Thì địa phương của chúng ta sẽ giảm đi và có thể điều tiết bằng phương pháp giải vụ.
Đối với người nông dân, bây giờ chúng ta phải thay đổi nhận thức rằng sản xuất hiện nay.
Không còn là sản xuất tự cung tự cấp nữa mà đã chuyển sang sản xuất hàng hóa.
Đã là hàng hóa thì phải có thị trường.
Như vậy.
Là phải tìm đến một cái thị trường để tiêu thụ, cho dù đó là một cái doanh nghiệp lớn.
Hay là một cái tổ chức thương lái trung gian.
Thì chúng ta cũng phải có cái hợp đồng sơ bộ với tổ chức thương lái đó.
Để mà chúng ta có ký cái hợp đồng bao tiêu sơ bộ.
Đối với các doanh nghiệp thì chúng tôi cũng kêu gọi và khuyến khích các doanh nghiệp.
Để tạo ra được một cái thị trường ổn định.
Và đặc biệt là cái thị trường mà có những cái sản phẩm không chỉ đủ về số lượng.
Tăng được về chất lượng để có được thương hiệu.
Thì các doanh nghiệp nên có những cái hợp đồng liên kết theo chuỗi với người nông dân.
Từ chế biến mới tạo ra được cái giá trị gia tăng cao.
Và từ cái giá trị đồng thời là thông qua chế biến.
Thì chúng ta mới có thể đẩy mạnh được xuất khẩu.
Vì nó có thể giúp chúng ta vượt qua các cái hàng rào kỹ thuật.
Và mang lại cái giá trị lớn hơn.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông. Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng. Mọi ý kiến khán giả quan tâm xin gửi.
Về chương trình theo địa chỉ chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email nongnghiepchuyenđong.thng@gmail.com. Chương trình Nông nghiệp.
hẹn gặp lại các bạn trong các chương trình sau
Của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.